Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình.
Thưa quý vị, ngày 12 tháng 11, ông Vương Trinh Quốc, Chủ tịch Ủy ban dân thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai cho biết.
Liên quan đến một lái xe chở khách du lịch ở Sapa nhiễm COVID-19.
Địa phương này đã truy vết được 59 F1 để cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Theo ông Quốc, trong ngày 8 tháng 11, Ubnd thị xã Sapa nhận được thông báo.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội về trường hợp anh LTA, 41 tuổi.
Trú tại Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Qua điều tra của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lào Cai, trong ngày bốn đến ngày 5 tháng 11.
Anh A đã lái xe chở 13 người đi du lịch ở Sapa đến nhiều nơi khác nhau.
Đến ngày 5 tháng 11, anh A có biểu hiện ho, sốt, nghi nhiễm dịch covid mười chín.
Nhưng sau đó đã không tiến hành khai báo y tế với địa phương lưu trú.
Trong đêm cùng ngày, anh A bắt xe khách dường nằm về Hà Nội và đi xét nghiệm.
Thì phát hiện đã nhiễm covid mười chín.
Ubnd thị xã Sapa đang phong tỏa 7 địa điểm là các nhà hàng, khách sạn, điểm du lịch.
Nơi đoàn khách du lịch có người nhiễm covid mười chín này từng đến.
Ông Vương Trinh Quốc cũng nhấn mạnh, vụ việc này cho thấy một số người dân có ý thức rất kém.
Chưa chủ động khai báo y tế trung thực để phòng dịch covid mười chín.
Cũng theo ông Vương Trinh Quốc, sau khi các địa phương nới lỏng.
Giãn cách xã hội, khách du lịch đã trở lại thị xã Sapa.
Ước tính mỗi ngày cuối tuần đón khoảng 5 khách.
Nhưng khi công bố thông tin về ca nhiễm COVID-19 đã đi đến nhiều nơi.
Ở thị xã Sapa để người dân chủ động khai báo y tế.
Thì lượng khách du lịch đến đây đã bị sụt giảm mạnh.
Theo quy định mới trong phòng chống dịch covid mười chín.
Để gỡ bỏ cách ly, phong tỏa đối với các địa điểm kinh doanh, đón khách du lịch.
Thì các trường hợp F1 tiếp xúc người nhiễm covid mười chín.
Phải có ít nhất hai lần xét nghiệm bằng phương pháp PCR.
Đến chiều ngày 11 tháng 11, đã có 49 trên 59 mẫu xét nghiệm âm tính lần.
10 mẫu chưa có kết quả.
Chúng tôi đang cho lấy mẫu xét nghiệm lần thứ hai đối với các trường hợp F1.
Nếu điểm nào có các F1 sau hai lần xét nghiệm covid mười chín đều âm tính với sars cov hai.
Chúng tôi sẽ lập tức gỡ phong tỏa.
Sớm đưa các cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động trở lại.
Ông Quốc cho biết.
Ông Vương Trung Quốc cũng cho rằng.
Quan điểm của chúng tôi hiện nay là.
chia sẻ với các cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động trở lại

Nhưng trong những ngày tới.
Nếu kết quả xét nghiệm xác định người này đã làm lây lan dịch cho nhiều người khác.
Thì cũng không loại trừ việc truy cứu trách nhiệm.
Xử lý theo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, thị xã Sapa đã điều tra truy vết được 75 trường hợp.
Liên quan đến đoàn khách du lịch 13 người từ Hà Nội.
Hiện đã xuất hiện F.
Sở Y tế tỉnh Lào Cai đã phát đi thông báo khẩn.
Để các cơ quan, ban ngành đoàn thể và người dân trên cả nước.
Tăng cường truy vết.
Tìm những người có mặt tại 6 địa điểm.
Là các nhà hàng, khách sạn, khu du lịch của thị xã Sapa.
Từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 11.
Do có ca mắc COVID-19.
Trước đó, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã có báo cáo nhanh về công tác giám sát, điều tra.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Liên quan đến f trên địa bàn.
Theo đó, trung tâm nhận được thông tin.
Từ Sở Y tế tỉnh Lào Cai.
Về một F lái xe trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và ba người khác đi cùng.
Test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Đoàn khách này gồm.
Ba người đi trên ba xe ô tô.
Ngày 4 tháng 11 đi từ Hà Nội.
Lên thị xã Sapa.
Quá trình di chuyển không nghỉ dọc đường.
Đoàn khách có lịch trình lưu trú.
Di chuyển và tham quan nhiều nơi tại Sapa.
Như các nhà hàng, khách sạn.
Khu du lịch bản Cát Cát.
Sáng ngày 5 tháng 11.
Người lái xe do trên đường từ Hà Nội.
Lên Sapa có biểu hiện ho, sốt, đau bụng.
Nên không đi cùng đoàn nữa.
Chỉ ở lại khách sạn ăn uống.
Tại đây, anh tiếp xúc với một số nhân viên phục vụ.
Sau đó trở về phòng nghỉ.
Hai người còn lại đi tham quan bản Cát Cát.
Đến trưa về lại khách sạn.
Sáng ngày 6 tháng 11, đoàn khách đủ 13 người.
Di chuyển bằng xe ô tô cá nhân.
Về tỉnh Yên Bái.
Lái xe nhận được điện thoại của gia đình.
Phải trở về Hà Nội gấp giải quyết công việc.
Nên xuống xe trên cao tốc.
Và bắt xe khách sao Việt.
Không nhớ biển kiểm soát.
Sau đó anh chủ động đến bệnh viện Medlatec.
Để làm xét nghiệm và có kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2 được chuyển điều trị ngay sau đó.
Tại đây, anh tiếp xúc.
Với một số nhân viên phục vụ.
Sau đó trở về phòng nghỉ.
Hai người còn lại đi tham quan bản Cát Cát.
Đến trưa về lại khách sạn.
Sáng ngày 6 tháng 11, đoàn khách đủ 13 người.
Di chuyển bằng xe ô tô cá nhân.
Về tỉnh Yên Bái.
Lái xe nhận được điện thoại của gia đình.
Phải trở về Hà Nội gấp giải quyết công việc.
Nên số xe trên cao tốc.
Và bắt xe khách sau Việt.
Không nhớ biển kiểm soát.
Sau đó anh chủ động đến bệnh viện Medlatec.
Để làm xét nghiệm và có kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2 được chuyển điều trị ngay sau đó.
Đoàn khách 12 người còn lại.
Tiếp tục di chuyển đến Yên Bái.
Trong ngày 6 tháng 11, thêm hai người trong nhóm.
Có biểu hiện sốt, ho, gai người.
Tối ngày 7 tháng 11, đoàn khách.
Về lại Hà Nội, tự mua kit test nhanh.
Về làm xét nghiệm.
Cho kết quả 2 trên 12 người dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện đang chờ kết quả PCR.
Tính đến 22 h 30 phút ngày tám tháng mười một.
Thị xã Sapa đã điều tra.
Truy vết được 75 trường hợp liên quan.
gồm mười sáu f một và năm mươi chín f hai

Đồng thời phát thông báo khẩn.
Tìm người đến những địa điểm nguy cơ cụ thể.
Nhà hàng Hải Lâm.
Số nhà 069 phố Xuân Viên.
Tổ 4, phường Sapa, thị xã Sapa.
Từ 12 h đến 13 h 30 phút.
Ngày 4 tháng 11.
Khách sạn Amazing.
Phố Đồng Lợi, phường Sapa, thị xã Sapa.
Từ 14 h 30 phút.
Ngày 4 tháng 11.
Đến mười hai h ngày năm tháng mười một.
Nhà hàng Thắng Cố A Quỳnh.
Số nhà 15 phường Thạch Sơn.
Tổ 3, phường Sapa, thị xã Sapa.
Khoảng 18 h đến 21.
Ngày 4 tháng 11.
Khu du lịch bản Cát Cát.
Khoảng 9 h đến 12 h ngày năm tháng mười một.
Nhà hàng Quang Dũng.
Số nhà 65 phố Xuân Viên.
Tổ 4, phường Sapa, thị xã Sapa.
Khoảng 12 đến 16 h.
Ngày 5 tháng 11.
Khách sạn Paus, tổ 1, phường Cầu Mây.
Thị xã Sapa.
Khoảng 16 h ngày 5 tháng 11.
Đến 9 giờ ngày 6 tháng 11.
Theo đó, các du khách.
đến sáu địa điểm trong khoảng thời gian trên

Ngay cơ quan y tế gần nhất.
Để được tư vấn hỗ trợ, cung cấp số điện thoại.
Những người đã tiếp xúc gần với mình.
Thực hiện khai báo y tế trực tuyến.
Trên các ứng dụng pc covid.
Được biết, công tác truy vết được khẩn trương.
Thực hiện liên quan đến một ca bệnh.
Thuộc đoàn du khách của Hà Nội.
Gồm 14 người lên thị xã Sapa.
Từ ngày 4 tháng 11.
Sau khi trở về Hà Nội, ngày 6 tháng 11.
Một người trong đoàn đã được xét nghiệm.
Bằng phương pháp real time RT-PCR.
Và có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Chiều ngày 8 tháng 11.
Ba người khác trong đoàn có kết quả.
Test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện CDC Hà Nội đang lấy mẫu.
Xét nghiệm của toàn bộ các du khách còn lại.
Và sẽ công bố kết quả sớm nhất.
Ngoài ra thì Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Nguyễn Việt Hà cho biết.
Không có việc thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 cttg ở địa phương.
Như thông tin đồn thổi vô căn cứ trên mạng xã hội.
Trong mấy ngày vừa qua.
Bên cạnh đó, các cơ quan, đơn vị, địa phương.
Sẽ tập trung đầu tư từng bước hiện đại hóa.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Nhất là y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Đảm bảo an ninh y tế, sinh phẩm, thuốc điều trị.
Trang thiết bị y tế để chủ động trong phòng chống dịch.
Kể cả đối với các loại dịch bệnh nguy hiểm khác.
Có chính sách đặc thù, đãi ngộ.
Để kịp thời động viên đối với lực lượng y tế.
Lực lượng tuyến đầu có nhiều đóng góp.
Hy sinh cho công tác phòng chống dịch.
Lựa chọn bố trí những người có uy tín.
Trách nhiệm, nhiệt tình, tích cực tham gia.
Vào tổ giám sát và tuyên truyền phòng.
Chống dịch covid mười chín tại cộng đồng.
Để phát huy vai trò, hiệu quả hoạt động.
Trước tình hình dịch bệnh diễn ra phức tạp.
Để vừa có thể duy trì du lịch.
Vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Các sở ngành và địa phương sẽ phối hợp chặt chẽ.
Thống nhất áp dụng các biện pháp quản lý.
Kiểm soát dịch bệnh, nhất là trong giao thông vận tải.
lưu thông hàng hóa, không để xảy ra.
Ách tắc cục bộ, hỗ trợ, tạo điều kiện.
Cho người dân di chuyển bảo đảm an toàn, an ninh.
Và các yêu cầu phòng chống dịch.
đến đây thời lượng của chương trình xin được khép lại
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.